Một nội dung đang tạo ra nhiều ý kiến trái chiều trước khi được trình ra Quốc hội, đó là dự thảo luật thủy lợi bỏ khái niệm thủy lợi phí.
Vậy liệu việc xóa bỏ thủy lợi phí, nông dân có bị đội thêm chi phí?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau của phóng viên thời sự.
Dự thảo luật thủy lợi bao gồm 8 chương 67 điều.
Một trong những điểm mới của dự thảo luật thủy lợi là quy định về giá dịch vụ thủy lợi thay cho thủy lợi phí.
Tại pháp lệnh khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi, thống nhất với văn bản pháp luật hiện hành.
Đồng thời, việc thực hiện cơ chế giá sẽ làm thay đổi nhận thức của xã hội về công tác thủy lợi từ phục vụ sang đúng bản chất dịch vụ.
Giúp người sử dụng dịch vụ hiểu rõ bản chất hàng hóa của nước.
Coi dịch vụ thủy lợi là một dịch vụ đầu vào cho sản xuất, nâng cao ý thức sử dụng nước tiết kiệm.
Hồi trước dùng phí thì nhà nước miễn phí, đúng không ạ?
Hiện nay chuyển sang giá nhà nước trợ giá, mà trợ giá là hiện nay là đang trợ giá theo cái mức mà nhà nước quy định ở Nghị định 67 đấy.
Là bình quân là khoảng 1,3 triệu một hecta một vụ cho lúa.
Một năm nhà nước chi khoảng xấp xỉ khoảng 6.200 tỷ đang trợ giúp là trả giúp cho nông dân thì trả cho doanh nghiệp.
Cái hỗ trợ người dân bằng tiền người dân có.
Quyền kiểm soát được rằng cái việc hỗ trợ đấy tôi được hưởng như thế nào.
Hiện nay phần lớn người dân vẫn hiểu chính sách miễn giảm thủy lợi phí là bỏ thủy lợi phí.
Nhưng thực ra đây là phần hỗ trợ của nhà nước nhằm giảm gánh nặng chi phí sản xuất nông nghiệp và có kinh phí để tu sửa, chống xuống cấp công trình.
Tuy nhiên qua thời gian, kinh phí hỗ trợ cho thủy lợi quá lớn.
Trong khi đó, máy móc, thiết bị không có điều kiện để nâng cấp.
Tuy nhiên, để xóa bỏ thủy lợi phí.
Chuyển sang cơ chế giá thì cần có những quy định rõ ràng về các đối tượng để xác định mức giá, mức hỗ trợ của nhà nước cho các đối tượng miễn giảm. Thì Hưng Yên cũng là một trong tỉnh đi đầu là miễn.
Cái thủy lợi phí. Đấy. Tức là cái đó thì là dân được hưởng lợi. Nhưng trong cái kinh tế thị trường này thì cái phát triển về công nghiệp, về dịch vụ thì chúng ta phải tính đến cái chuyện từ phí chuyển sang giá. Anh sử dụng nhiều thì anh phải đóng góp, nhất là các doanh nghiệp.
Còn chúng ta là miễn thị phí là một hình thức gián tiếp hỗ trợ cho nông dân thôi.
Đề nghị nhà nước có một cái cơ chế nào đó để cho những người sản xuất ở nông nghiệp.
Mà tất nhiên một phần nào đó cũng phải nâng cao với những hợp tác xã, với những cái người mà kinh doanh cái nước này thì có trách nhiệm.
Còn lại người nông dân được hưởng thụ lợi, cái việc này thì cũng nên có cái phân biệt ra.
liên quan đến việc chuyển từ công into hợp tác xã trong lịch sử
Đến việc chuyển từ thủy lợi phí sang giá dịch vụ thủy lợi có làm tăng thêm chi phí của nông dân hay không?
Lãnh đạo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định.
Việc áp dụng không làm tăng chi phí của nông dân và nông dân sẽ được hưởng dịch vụ tốt hơn từ việc áp dụng cơ chế này.
Không những thế còn góp phần nâng cao quản lý nhà nước trong lĩnh vực thủy lợi.
Và làm tăng thêm nguồn thu cho ngân sách để hỗ trợ đầu tư các công trình thủy lợi.
Phục vụ sản xuất và dân sinh cũng như ứng phó với biến đổi khí hậu ở những khu vực khó khăn, vùng sâu, vùng xa. Việc chuyển từ phí sang giá thì người nông dân vẫn được hưởng những chính sách ưu đãi như hiện nay họ đang hưởng. Và thực tế thì ngay từ năm 1 tháng 1 27 thực hiện cái luật phí và lệ phí thì chúng tôi cũng đang phối hợp với cơ quan Bộ Tài chính để chuyển cái cơ chế từ thủy lệ phí sang giá dịch vụ thủy lợi và nông dân.
Nhìn chung, đây là một chủ trương đúng, nhưng phải làm sao để có lợi cho cả người nông dân.
Và bên cung cấp dịch vụ mới mong quy định đi vào cuộc sống.
Thưa quý vị, hàng năm căn cứ vào diện tích, biện pháp tưới tiêu và mức thu thủy lợi phí do Ủy ban Nhân dân các tỉnh quy định.
Trên cơ sở dự toán của các tỉnh, Bộ Tài chính đã cấp bù kinh phí miễn thủy lợi phí cho các địa phương.
Điều này đã tạo thêm gánh nặng cho ngân sách khi mà số tiền duy tu vận hành, bảo dưỡng.
Các công trình tăng lên.
Theo thời gian sử dụng. Nếu xem nước là hàng hóa thì phải theo công thức có bán có mua trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Theo dự thảo luật thủy lợi, nhà nước khuyến khích mọi thành phần kinh tế, mọi người dân đều có thể đầu tư.
Tham gia quản lý, khai thác các công trình thủy lợi và đều được hưởng các quyền lợi trong kinh doanh.
Đây được xem là một gợi mở quan trọng để việc quản lý và khai thác công trình thủy lợi phát huy tốt trong bối cảnh ngày nay.
Theo Bộ Tài chính, đối.
Với lĩnh vực thủy lợi, nhiệm vụ chi của ngân sách trung ương được cân đối theo nguyên tắc.
Bảo đảm 100% số thủy lợi phí được miễn cho các đơn vị quản lý khai thác công trình thủy lợi trung ương.
Hỗ trợ 100% kinh phí miễn thu thủy lợi phí tăng thêm đối với các địa phương nhận bổ sung cân đối từ ngân sách trung ương.
Hỗ trợ 50% kinh phí miễn thủy lợi phí tăng thêm đối với các địa phương có tỷ lệ điều tiết về ngân sách trung ương dưới 50%.
Đối với các địa phương có tỷ lệ điều tiết về ngân sách trung ương từ 50% trở lên, kinh phí tăng thêm do ngân sách địa phương đảm bảo. Chúng ta có gần 100 doanh nghiệp nhà nước và đang vận hành theo cơ chế là xin và cho. Cái khó là khó cái ông đang có quyền cho này này.

Câu chuyện tại hồ thủy lợi Dầu Tiếng, tỉnh Tây Ninh là một ví dụ.
Với diện tích mặt nước trên 270 km², dung tích gần 1,6 tỷ m khối, hồ Dầu Tiếng phục vụ nước sinh hoạt và sản xuất cho người dân 5 tỉnh là Tây Ninh, Bình Dương, Bình Phước, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên hiện nay mỗi năm nhà nước vẫn phải cấp bù hơn 30 tỷ đồng để công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Dầu Tiếng Phước Hòa duy trì hoạt động quản lý và khai thác công trình.
trong câu chuyện trao đổi với phóng viên
Phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo của công ty đã thẳng thắn cho rằng nếu không theo cơ chế khoán như hiện hành mà được giao quyền tự chủ như luật thủy lợi đang được trình Quốc hội.
Thì chỉ riêng việc cấp nước sinh hoạt cho thành phố Hồ Chí Minh, mỗi năm công ty cũng đã có thể thu về đến 200 tỷ đồng và không cần nhà nước phải cấp bù kinh phí để hoạt động.
Thế thì là hiện nay theo cái quản lý tài chính hiện nay thì là vẫn mang tính bao cấp. Hàng năm thì công ty lập kế hoạch và bảo vệ tại Bộ Tài chính, Bộ.
Nông nghiệp và được cấp khoảng 38 tỷ. Số tiền này chỉ đủ nuôi bộ máy và duy tu bảo dưỡng cho công ty, chưa thúc đẩy được sản xuất kinh doanh và phát triển ngày một tốt hơn.
Vừa rồi luật thủy lợi đang được Quốc hội xem xét thông qua thì chúng tôi cũng phấn khởi là nếu giao quyền tự chủ kinh doanh cho công ty.
Thì ngoài cái cấp nước cho nông nghiệp miễn phí cho nông nghiệp và công ty được chủ động thu tiền cấp.
Sinh hoạt chỉ một bài toán tính cho thành phố Hồ Chí Minh thì hàng năm cũng thu được hàng trăm tỷ.
Như vậy thì nhà nước không phải cấp tiền hàng năm cho công ty và công ty đã có nguồn để đầu tư kênh mương nội đồng.
Làm cho cái đời sống xóa đói giảm nghèo cho dân vùng nông thôn, đưa nước tận ruộng cũng ngày một tốt hơn bây giờ.
Hồ Dầu Tiếng chỉ là một trong số hàng nghìn hồ chứa trên khắp cả nước đang để lãng phí nguồn thu, không tận dụng được nguồn tài nguyên nước.
Trong khi đó, hàng năm nhà nước vẫn phải cấp bù kinh phí cho công tác vận hành khai thác các công trình hồ chứa này.
Vì vậy, theo nhiều chuyên gia, khi luật thủy lợi được thông qua sẽ đưa công tác thủy lợi tiếp cận với cơ chế thị trường.
Tạo động lực cho các tổ chức cá nhân cùng tham gia hoạt động thủy lợi, gắn trách nhiệm của bên cung cấp dịch vụ thủy lợi với bên sử dụng dịch vụ thủy lợi.